Theo quy hoạch của chính phủ, cả nước có 15 cảng biển loại 1, trong đó các tỉnh miền Trung có đến 9 cảng gồm Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định và Khánh Hòa.
Đầu tư và nâng cấp hạ tầng kỹ thuật cảng biển là yêu cầu tất yếu để doanh nghiệp cạnh tranh, hoạt động vận chuyển hàng hóa hiệu quả, phục vụ nhu cầu phát triển kinh tế đất nước, đồng thời tạo động lực thúc đẩy các hoạt động kinh tế đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Theo quy hoạch tổng thể phát triển hệ thống cảng biển Việt Nam thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 của chính phủ, trong đó tập trung nguồn lực phát triển các cảng biển Thanh Hóa, Nghệ An, Đà Nẵng và Khánh Hòa trở thành những hạt nhân kinh tế biển, kinh tế hàng hải và là trung tâm logistics của khu vực và quốc tế.
Để cụ thể hóa quy hoạch tổng thể phát triển cảng biển thì việc triển khai phát triển kết cấu hạ tầng cảng biển và kết cấu hạ tầng hàng hải liên quan được xem là yếu tố quan trọng để bảo đảm sự phát triển đồng bộ, liên tục của hệ thống cảng biển và đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Với lịch sử hơn 120 năm hình thành và phát triển, cảng Đà Nẵng hiện là cảng biển container lớn nhất miền Trung hiện nay.
Sở hữu hơn 1.700 m cầu bến với khả năng tiếp nhận các tàu hàng tổng hợp lên đến 70.000 DWT, tàu container đến 4.000 TEU và tàu khách đến 170.000 GRT, cùng với các thiết bị xếp dỡ và kho bãi hiện đại.
Tổng công suất bến sau khi đầu tư xây dựng hoàn chỉnh theo quy hoạch đạt đến 12 triệu tấn mỗi năm.
Cảng Đà Nẵng hiện là một khâu quan trọng trong chuỗi dịch vụ logistics của khu vực miền Trung Việt Nam.
Cảng Đà Nẵng cũng được chọn là điểm cuối cùng của tuyến hành lang kinh tế Đông Tây, nối liền bốn nước Myanmar, Thái Lan.
Lào và Việt Nam, là cửa ngõ chính ra Biển Đông cho toàn khu vực.
Những năm qua, cảng Đà Nẵng luôn hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu được giao.
Doanh thu tăng trưởng bình quân 15% một năm, lợi nhuận trước thuế tăng trưởng bình quân 14% một năm, sản lượng hàng hóa thông qua cảng bình quân 11 triệu tấn một năm.
Riêng 3 tháng đầu năm 2024, hoạt động sản xuất kinh doanh của cảng Đà Nẵng tăng trưởng khá tốt.
Doanh thu của cảng Đà Nẵng tăng 20%, lợi nhuận tăng 13% so với cùng kỳ năm 2023.
Để đạt được kết quả sản xuất kinh doanh hiệu quả, Cảng Đà Nẵng đã tích cực tháo gỡ khó khăn vướng mắc, tập trung các nguồn lực, đầu tư mở rộng, phát triển hệ thống cảng biển, logistics, trong đó đẩy nhanh tiến độ các dự án tại bãi Tiên Sa.
Đây là cầu cảng số 6 của cảng Đà Nẵng đã hoàn thiện và đưa vào khai thác năm 2023, nâng tổng chiều dài 7 cầu cảng ở đây lên 1.700 m.
Trong đó, cầu cảng số 4 và 5 có khả năng tiếp nhận các tàu hàng tổng hợp lên đến 70.000 DWT.
Và tàu container đến 4.000 TEU.
Vừa qua, Cảng Đà Nẵng đầu tư 4 khung cầu bánh lốp RTG hiện đại hàng đầu thế giới vào vận hành thuộc dự án bãi sau cầu cảng số 4 và 5.
Các cầu khung này được cung cấp bởi nhà sản xuất cẩu hàng đầu thế giới Mitsui Paseco của Nhật Bản.
Dự án bãi sau cầu cảng số 4 và 5 cảng Tiên Sa là một trong những dự án lớn nằm trong chiến lược đầu tư hiện đại hóa trang thiết bị, cơ sở hạ tầng năm 2024 và các năm tiếp theo.
Nhằm phục vụ tốt nhất cho nhu cầu khách hàng của cảng Đà Nẵng. Đến thời điểm này thì là cảng Đà Nẵng thì.